Ngày 20 tháng 5, Điện Kremlin cho biết Nga sẽ tiến hành cuộc tập trận sử dụng vũ khí hạt nhân phi chiến lược trong khung thời gian thích hợp.
Phát biểu với báo giới, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov nêu rõ, Tổng thống, Tổng tư lệnh tối cao Nga Vladimir Putin đã đưa ra chỉ thị về cuộc tập trên.
Theo đó, cuộc tập trận hạt nhân sẽ được tiến hành trong thời gian thích hợp và Bộ Quốc phòng Nga sẽ sắp xếp ngày giờ cụ thể.
Trước đó, Bộ Quốc phòng Nga thông báo theo chỉ thị của Tổng thống Putin, Bộ Tổng tham mưu quân đội Nga bắt đầu chuẩn bị tập trận trong thời gian tới với các đơn vị tên lửa của quân khu phương Nam có sử dụng máy bay và hạm đội hải quân.
Cuộc tập trận nhằm bảo đảm tuyệt đối chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Liên bang Nga nhằm đối phó với các mối đe dọa và khiêu khích.